Hôm nay nắng nóng tiếp tục xảy ra diện rộng ở phía Tây Bắc Bộ, Thanh Hóa và Nghệ An, Đà Nẵng đến Khánh Hòa.
Với nhiệt độ vào lúc 13 giờ trưa nay phổ biến từ 35 đến 37 độ, một số nơi có nắng nóng gay gắt trên 38 độ.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn.
Nên ngày mai 23 tháng 4, nắng nóng tiếp tục xảy ra ở phía Tây Bắc Bộ, Trung Bộ và Nam Bộ.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 34 đến 37 độ.
Riêng khu Tây Bắc Bắc Bộ, vùng núi Bắc và Trung Trung Bộ có nơi có nắng nóng gay gắt với nhiệt độ trên 38 độ.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ từ 11 đến 16 giờ.
Do ảnh hưởng của vùng hội tụ gió trên mực 5.000 m.
Nên đêm nay và chiều tối mai ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa rông diện rộng.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật.
Cảnh báo nắng nóng diện rộng ở các tỉnh Tây Bắc Bắc Bộ, Trung Bộ và Nam Bộ.
Có khả năng kéo dài đến ngày 27, 28 tháng 4, cấp độ rủi ro thiên tai do nắng nóng cấp 1 đến cấp 2.